Cần phải xác định phát triển và nâng cao hiệu quả hoạt động của kinh tế tập thể là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị.
Nhà nước đóng vai trò quan trọng trong việc phát triển kinh tế tập thể thông qua việc tạo khung pháp luật.
Ban hành các chính sách hỗ trợ, bảo đảm thực hiện tốt các mục tiêu kinh tế, chính trị và xã hội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ rõ mục tiêu này để phát triển kinh tế tập thể trong thời gian tới.
Tại hội nghị toàn quốc tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 9.
Về tiếp tục đổi mới và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
Sau 15 năm kinh tế tập thể, hợp tác xã có sự phát triển khá mạnh cả về lượng và chất.
Hỗ trợ gần 6 triệu hộ thành viên, chủ yếu là các hộ nông dân sản xuất, kinh doanh.
Tạo ra số lượng lớn việc làm, xây dựng các liên kết phát triển mới trong nông nghiệp.
Cùng với các loại hình doanh nghiệp tạo ra một diện mạo nông thôn mới, phát triển kinh tế nông nghiệp.
Nông thôn, giảm nghèo bền vững, ổn định xã hội. Tuy nhiên, so với các khu vực kinh tế.
Tốc độ tăng trưởng của khu vực này chậm, thiếu ổn định, chưa phát huy được tiềm năng của kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Mô hình hợp tác kiểu mới thành công số lượng chưa lớn, quy mô hợp tác xã còn nhỏ.
Tính liên kết còn hạn chế, năng lực cạnh tranh thấp, phương thức sản xuất nhỏ lẻ.
Người dân còn chưa mặn mà và thậm chí một bộ phận dân cư thì chưa tin tưởng.
Chưa cuốn hút bởi mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Đặc biệt đứng về phía lãnh đạo chỉ đạo của nhà nước là cơ chế chính sách pháp luật hỗ trợ thúc đẩy.
Phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã còn nhiều khó khăn, vướng mắc và chậm tổng kết, chậm đánh giá.
Chậm sửa đổi. Cái hậu quả là chúng ta thấy được là kinh tế tập thể chưa đủ cơ sở pháp lý vững chắc.
Để kinh tế tập thể và hợp tác xã mở rộng liên danh, tăng quy mô, phát triển hoạt động kinh tế chia sẻ.
Thủ tướng chỉ rõ nguyên nhân.
Là thể chế pháp luật bảo đảm sự công khai, minh bạch, bảo vệ quyền lợi của hộ thành viên chưa được tốt.
Cấp ủy chính quyền, cơ quan chức năng, nhất là người đứng đầu ở nhiều cơ quan địa phương chưa thật sự quan tâm đúng mức.
Đến hoạt động của hợp tác xã, tâm lý hoài nghi về khả năng thành công của hợp tác xã còn khá nặng nề.
Bởi sự thất bại của phong trào hợp tác xã kiểu cũ trước đây.
Công tác quản trị của hợp tác xã còn nhiều hạn chế bất cập.
Thủ tướng cho rằng phát triển kinh tế tư nhân phải xuất phát từ nhu cầu của người dân, tổ chức tham gia.
Phải tôn trọng giá trị, nguyên tắc hoạt động của các tổ chức hợp tác xã và phù hợp với điều kiện đặc điểm.
Mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của từng địa phương và của cả nước.
Tiếp tục hoàn thiện thể chế phát triển hợp tác xã, tổ hợp tác, sửa đổi bổ sung hợp tác xã 2012 theo hướng.
Xác định cơ sở pháp lý vững chắc, rõ ràng hơn để đảm bảo lợi ích của các thành viên, lợi ích chung của hợp tác xã.
Bảo đảm bình đẳng với các chủ thể kinh tế khác khi tham gia thị trường, có cơ chế khuyến khích hỗ trợ hợp tác xã tổ hợp tác hiệu quả thành công.
Thì cũng sẽ nói lại nguyên tắc là lợi ích của các thành viên. Tôi xin nói nhấn mạnh cái này.
Mà trước hết cơ sở pháp lý vững chắc, rõ ràng hơn, đó là vấn đề xử lý, vấn đề tiếp cận.
Đất đai và nguồn vốn.
Sự liên kết hợp tác phát triển với các lực lượng kinh tế khác, nhất là với các doanh nghiệp.
Coi đây là phương thức hiệu quả nhất để nâng cao năng lực công nghệ và giải quyết các vấn đề thị trường.
Cho nông nghiệp, nông dân trong giai đoạn phát triển mới trong việc tham gia chuỗi giá trị sản phẩm.
Thủ tướng yêu cầu rà soát lại các chính sách tạo thuận lợi về đào tạo lao động, chính sách đất đai.
Chính sách tài chính tín dụng, chính sách hỗ trợ khoa học công nghệ, chính sách đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng.
Xem xét những gì có thể sửa để tạo thuận lợi hơn cho kinh tế tập thể, hợp tác xã, tổ hợp tác phát triển.
Với phương châm ba đồng hành, năm hỗ trợ, phải tiếp tục được quan tâm cụ thể hơn đối với hợp tác xã.
Để tạo ra môi trường thuận lợi, bảo đảm tiếp cận nguồn lực, cơ hội kinh doanh, xây dựng thương hiệu, đào tạo nguồn nhân lực.
Tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương lao động hạng 3 cho các hợp tác xã có nhiều kết quả tích cực trong hoạt động.
Trước đó, Thủ tướng đã thăm các gian hàng tại trưng bày sản phẩm tiêu biểu của các hợp tác xã kiểu mới.